Trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh ở phía Bắc đang chi phối thời tiết ở các tỉnh miền Bắc vẫn có cường độ ổn định.
Dưới tầng thấp, đới gió đông bắc khô vẫn chiếm ưu thế nên trạng thái ít mây vẫn diễn ra trên toàn bộ khu vực.
Nhiệt độ thấp nhất đêm nay ở Bắc Bộ tiếp tục có xu hướng giảm nhẹ xuống mức là 15 mười tám độ.
Vào vùng núi nhiệt độ là từ 12 cho đến 14 độ.
Trời rét vào thời điểm đêm và sáng, cùng với đó là hiện tượng sương mù và sương mù nhẹ do bức xạ cũng xảy ra vào sáng sớm.
Tuy nhiên, cảm giác rét sẽ nhanh chóng bị xua tan vì nắng sẽ xuất hiện.
nhiệt độ cao nhất ngày mai ở bắc bộ
Ở Bắc Bộ và Thanh Hóa vẫn sẽ duy trì ở trong mức là 25 cho đến 28 độ.
Đối với các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Bình Thuận đều ở trạng thái nhiều mây, âm u là bởi dưới tầng thấp.
Đới gió đông bắc tương tác với địa hình vẫn duy trì.
Ở các tầng không khí trên cao, khối không khí biển lại có xu hướng lấn dần về phía tây.
Ngoài ra, vùng nhiễu động trên mực 1.500 m cũng có tác động đến thời tiết ở khu vực miền Trung.
Cụ thể trong đêm nay và ngày mai, ở các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Sẽ có mưa, riêng phía Nam có mưa vừa và có nơi mưa to.
Trong khi đó, ở các tỉnh ven biển Nam Trung Bộ, tối nay vẫn còn chịu tác động của vùng áp thấp.
Suy yếu từ cơn bão số 9 kết hợp với đới gió đông bắc nên vẫn còn mưa.
Nhưng từ gần sáng ngày mai trở đi thì mưa sẽ giảm nhanh trên khu vực này.
Trong đêm nay và ngày mai, mưa sẽ có xu hướng giảm đi nhanh trên cả hai khu vực là Tây Nguyên.
Cũng như là khu vực Nam Bộ.
Đêm nay mưa còn mức độ dài rác, ngày mai mưa sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Sáng mai nắng sẽ bắt đầu xuất hiện trở lại ở hai khu vực này.
Do đó, nhiệt độ cao nhất ngày mai ở cả Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Sẽ tăng lên khoảng 2 ba độ so với ngày hôm nay, giao động trong khoảng là 27 cho tới 31 độ cho cả hai khu vực này.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống còn 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và nhiệt độ là 23 cho đến 28 độ.
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông đến đông bắc cấp 3, cấp 4 và nhiệt độ là 27 cho tới 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.